Tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống đã và đang là vấn đề nhức nhối, gây ra nhiều hệ lụy cho người dân vùng cao tỉnh Lào Cai.
Để giải quyết vấn nạn này, thời gian qua, các cấp chính quyền địa phương đã thực hiện hiệu quả nhiều mô hình về phòng chống tảo hôn.
Mặc dù vẫn còn nhiều khó khăn nhưng bước đầu đã phát huy được hiệu quả tích cực.
Vừa bước sang tuổi 14, Sùng Thị Tang đã ra dáng một thiếu nữ và nếu như không có sự khuyên nhủ can ngăn kịp thời của gia đình.
Thì Tang đã lấy chồng được vài tháng. Trước ý định lập gia đình sớm của con gái, ông Sùng Xeo Cá, bố của Tang hết sức trăn trở. Người yêu đấy cũng nói với em là nó yêu em, nó nói ngọt nữa cho nên em.
Vào lời nó mà em mới có ý nghĩ là em lập gia đình. Nhưng mà khi về em nghĩ lại thì em vẫn thấy bố mẹ đúng và cô thường dạy là khi mình lớn thì mình mới được lập gia đình. Em nghĩ như thế cho nên em mới không đi sang bên kia nữa, em về ở với bố mẹ. Sau khi bên nhà trai vào hỏi thì mình cũng quyết tâm vận động cho hai đứa không lấy nhau nữa.
Khi nào đủ tuổi thì sẽ cho ăn hỏi với lại cho cưới, còn không đủ tuổi này thì sẽ quyết tâm là không cho đi xa bên nhà kia.
Nhiều năm về trước, tảo hôn là một vấn nạn vô cùng nhức nhối.
Vậy nhưng từ khi triển khai thực hiện các mô hình phòng chống tảo hôn, tình trạng này đã giảm.
mặc dù tình trạng này đã giảm đi rõ rệt tình trạng này đã giảm đi rõ rệt
Vẫn còn nhiều khó khăn, nhưng với sự quyết tâm và cách làm sáng tạo.
Những hệ lụy của tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống đã đi vào nhận thức của bà con nhân dân.
Chúng tôi đã đặc biệt là cái việc mà chúng tôi ký cam kết với các hộ gia đình.
Trên địa bàn xã là hơn 500 hộ là cam kết, đặc biệt là các hộ gia đình có con cái là dưới 18 tuổi.
Cam kết là chưa đủ tuổi là không được cho con cái tổ chức cưới và tảo hôn.
Và đặc biệt là tuyên truyền cho người dân là thực hiện cam kết.
Trong đó là thực hiện xử lý theo quy ước thôn bản.
Cùng với việc xây dựng các mô hình, huyện Simacai cũng triển khai thực hiện đề án giảm thiểu tình trạng tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống.
Trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây là tiền đề không chỉ giảm thiểu tình trạng tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống.
Mà còn góp phần nâng cao chất lượng dân số, là nền tảng để giúp địa phương phát triển kinh tế xã hội.